Công tác quản lý thị trường gia cầm ở các tỉnh vùng biên cũng vì thế đang được đẩy mạnh.
Trong những ngày này, Chi cục Thú y tỉnh Lạng Sơn và các đội quản lý thị trường.
Đang tăng cường kiểm soát nguồn gốc gia cầm được buôn bán tại các chợ trên địa bàn tỉnh.
Chợ Giếng Vuông, một trong những chợ buôn bán gia cầm và các sản phẩm gia cầm lớn nhất ở thành phố Lạng Sơn.
Theo những tiểu thương buôn bán ở đây thì tất cả các sản phẩm từ gia cầm và gia cầm đang được buôn bán ở chợ.
Đều có nguồn gốc từ trong nước, hoàn toàn không có gia cầm nhập từ phía Trung Quốc.

Do đó, nhiều người dân dù được tuyên truyền về nguy cơ cũng như diễn biến cúm Ah7N9 nhưng nhận thức chưa đầy đủ.

nên hầu hết rất khó nhận biết bằng mắt thường
Những ngày này, Chi cục Thú y tỉnh Lạng Sơn và các đội quản lý thị trường đang tăng cường kiểm soát nguồn gốc gia cầm.
Được buôn bán tại các chợ trên địa bàn tỉnh, đặc biệt là chủ động lấy mẫu giám sát dịch bệnh.
Dù chưa phát hiện ổ dịch nào, nhưng cơ quan chức năng đánh giá nguy cơ xảy ra dịch luôn tiềm ẩn.

Quốc nhập lậu vào Việt Nam. Do vậy là cái nguy cơ H7N9 xâm nhập vào cũng rất là cao. Hiện tại, diễn biến thời tiết các tỉnh phía Bắc với điều kiện mưa ẩm sẽ tạo môi trường thuận lợi cho virus cúm AH7N9 lây lan.
Do đó, nếu không kiểm soát tốt, nguy cơ lây nhiễm hoàn toàn có thể xảy ra và dịch có thể bùng phát bất cứ lúc nào.
Không chỉ có các tỉnh vùng biên tăng cường công tác quản lý thị trường gia cầm để phòng tránh nguy cơ lây nhiễm cúm Ah7N9.
Mà tại địa bàn thành phố Hà Nội, ngành chức năng của thành phố cũng đã tích cực chuẩn bị phòng dịch, bắt đầu từ những chợ gia cầm.
Chợ gia cầm.
Hà Vĩ, huyện Thường Tín, Hà Nội, đây là một trong những khu chợ gia cầm sống với quy mô lớn của thủ đô.
Hàng ngày lượng giao dịch lên tới 50-60 tấn gia cầm, các loại gồm gà, vịt, ngan.
Theo nhiều tiểu thương tại chợ, từ Tết ra, lượng gia cầm bán vốn đã chậm do yếu tố thời vụ.
Giờ lại thêm thông tin về dịch cúm gia cầm nên cũng khiến cho công việc buôn bán của nhiều tiểu thương bị ảnh hưởng.

Thêm vào đó, các xe gia cầm khi vào chợ đều đã qua nhiều bước kiểm dịch và bước cuối là phun thuốc trước khi được tập kết tại chợ đầu mối.
Nguồn hàng của em là thường thường bắt của dân và qua kiểm dịch là qua của thú y xã, qua huyện.
Đã được kiểm dịch từ lúc nhỏ nuôi, tiêm phòng đầy đủ đến lúc hàng về chợ được qua ban quản lý thú y chợ đã kiểm tra đầy đủ.
Theo đại diện ban quản lý chợ, khi nhận được công điện yêu cầu phối hợp với các cấp.
Ngành chính quyền địa phương và trạm kiểm dịch thú y đã tích cực phối hợp, trực ban 24 trên 24 giờ.
Kiên quyết nói không với gia cầm không rõ nguồn gốc xuất xứ, xử lý triệt để các trường hợp cố tình vi phạm.
Ban quản lý chợ phối hợp với thú y đã ký cam kết đối với tất cả các hộ trong chợ gia cầm Hà Vĩ.
Nếu hộ nào cố tình buôn bán gia cầm, thủy cầm không đảm bảo nguồn gốc xuất xứ đó.
Thì chúng tôi sẽ dừng lại không cho kinh doanh trong 3 tháng.
Và có thể phạt hành chính.
Nếu trường hợp cố tình, bạn ấy sẽ có cái biện pháp rắn đề nghị các cấp chính quyền là không cho thanh lý hợp đồng cái đó.
Tri cục Thú y Hà Nội cũng cho biết hiện nay công tác kiểm soát tại các chợ đầu mối gia cầm đã được siết chặt.
Tuy nhiên, vấn đề cần lưu ý chính là tại các khu chợ dân sinh trong nội thành.
Tình trạng giết mổ gia cầm hiện vẫn diễn ra tràn lan.
Điều này sẽ làm tăng nguy cơ lây lan nếu dịch bệnh xuất hiện.
Và xuống tới các xã phường thị trấn.
Là có cả một ban thú y và trong đó có một đồng chí trưởng thú y là được hưởng lương.
Theo cái ngạch bậc rồi các thôn bản là đều có một đồng chí thú y viên.
Thì chính nhờ cái lực lượng hết sức đông đảo này.
Trên mới kiểm soát trong cái việc từ chăn nuôi nhỏ cho đến vấn đề giết mổ nhỏ lẻ.
Cũng như là các chợ dân sinh là tập trung tất cả lực lượng để tăng cường.
Cũng theo đại diện Chi cục Thú y Hà Nội, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố.
Tiếp nhận thông tin qua đường dây nóng về phòng chống dịch bệnh.
Và công khai các địa chỉ để tiếp nhận thông tin khai báo dịch bệnh tại cấp xã.
Để người dân biết chủ động thông tin khai báo kịp thời, ứng phó khi có dịch bệnh xảy ra.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Thời gian gần đây, dọc biển Rạng, khu vực huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã xuất hiện một lượng lớn dầu vón cục và hàng trăm vỏ chai.
Có in nhãn mác nước ngoài trôi giạt vào bờ gây ảnh hưởng đến môi trường.
Trước tình hình nói trên, UBND tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Tổ chức ra quân thu gom xử lý dầu vón cục và các loại rác thải.
Và mới đây, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Nam đã có văn bản.
Đề nghị Ubnd tỉnh Quảng Nam báo cáo Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Để hỗ trợ điều tra, xác minh nguyên nhân dẫn đến dầu vón cục và rác thải.
Tràn vào bờ biển huyện Núi Thành gây ô nhiễm môi trường.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Nam.
Qua triển khai từ ngày 14 tháng 2 đến nay, Công ty cổ phần môi trường đô thị Quảng Nam.
Đã thu gom được khoảng 9 tấn rác thải lẫn dầu và dầu vón cục.
Đồng thời qua đó, lực lượng công nhân của công ty này cũng đã thu gom lượng rác thải.
Sinh hoạt thông thường trên bãi biển được khoảng 30 mét khối.
Tất cả lượng rác thải lẫn dầu và dầu vón cục và rác thải thông thường.
Được thu gom và tiến hành xử lý theo quy định.
Hiện tại, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Nam chưa thể xác định nguyên nhân.
Rác trôi giạt vào bãi biển Núi Thành vì chúng từ nơi khác theo dòng chảy chuyển đến.
Nguồn phát thải từ ngoài khơi, ngoài phạm vi quản lý.
Do vậy, Sở Tài nguyên và Môi trường đề nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh có văn bản báo cáo Bộ Tài nguyên và Môi trường hỗ trợ.
Trong công tác xác định nguyên nhân, nguồn phát thải để có hướng quản lý phù hợp.
Tránh ảnh hưởng khu vực biển Quảng Nam trong thời gian tới.
Bệnh viện 103 Học viện Quân y vừa thực hiện thành công ca ghép phổi.
Lấy phổi từ hai người cho sống đã cứu bệnh nhi 7 tuổi thoát khỏi cái chết.
Vì căn bệnh giãn phế quản bẩm sinh khiến suy hô hấp trầm trọng.
Đây cũng là ca ghép phổi đầu tiên tại Việt Nam.
Ca ghép phổi đầu tiên được thực hiện trên bệnh nhi 7 tuổi, quê tại tỉnh Hà Giang.
Bệnh nhân mắc bệnh giãn phế quản phổi bẩm sinh, tổn thương cả hai bên phổi.
biến chứng tim và sức khỏe suy kiệt dần.
Ghép phổi là cơ hội duy nhất để cứu sống bệnh nhi này.
Các bác sĩ tại Bệnh viện 103 Học viện Quân y đã quyết định ghép phổi cho bệnh nhi này.
Từ nguồn tạng sống là bố và bác ruột của bệnh nhân.
Ca mổ đã diễn ra hơn 10 tiếng đồng hồ trong ngày 21 tháng 2. Có thể nói là ca mổ cũng đã thành công. Hai người cho phổi là người bố.
Ruột thì rất là tốt, sức khỏe rất là tốt. Bây giờ như chị biết là đã có thể ngồi nói chuyện, cười nói được bình thường. Thế còn cháu mà nhận phổi thì hiện nay sức khỏe cũng tốt. Các kết quả theo phim chụp X quang thì ngày hôm qua và ngày hôm nay tiến triển cũng đang tốt lên. Mọi thứ thì chúng tôi đang kiểm soát được và đang tiếp tục điều trị tích cực.
Theo các bác sĩ, ghép phổi là một trong những kỹ thuật rất khó.
Thành công của ca ghép là chọn phổi khỏe.
Trong ca ghép này tỷ lệ hòa hợp rất cao.
Các bác sĩ đã cắt lấy thùy phổi dưới của người tặng để thay thế cho cả hai lá phổi của trẻ.
Trong quá trình phẫu thuật, chuyên gia Nhật Bản Oto Takahiro.
Giám đốc Bệnh viện Đại học Okayama và các bác sĩ Việt Nam đã phối hợp đồng bộ ăn ý.
Tiền một lúc là chúng tôi phải có 3 bàn mổ.
Đầu tiên lên là những người cho tạng thứ nhất lên.
Chúng tôi phải mổ để chuẩn bị để bộc lộ, chuẩn bị lấy một cái phần phổi đấy.
Rồi lại bắt đầu đưa người cho thứ hai lên.
Cũng lại chuẩn bị như thế.
Và bắt đầu đưa người nhận lên.
Và cái ba cái đó là luôn luôn phải con thoi với nhau.
Chúng tôi với giáo sư Otto là phải con thoi với nhau.
Để tính xem là chỗ này là có vừa kích thước cái chỗ này hay không.
Nên lấy từ chỗ nào chỗ nào.
Vì thế là cái hoạt động nó rất là phải nhuần nhuyễn với nhau.
Đây là một ca ghép mang tính lịch sử với ngành phẫu thuật ghép phổi.
Nó sẽ mở ra cơ hội điều trị cho nhiều bệnh nhân.
Trước đó, bác sĩ Nhật Bản và Việt Nam phối hợp rất chặt chẽ, đặc biệt trong ca phẫu thuật này.
Phổi là một tạng yếu và dễ nhiễm khuẩn hơn so với các tạng khác.
Vì vậy sau khi ghép phải dùng thuốc ức chế miễn dịch, duy trì điều này và giúp bệnh nhân không bị nhiễm khuẩn.
Nên ghép phổi khó khăn hơn rất nhiều so với ghép các tạng khác.
Ca ghép phổi đầu tiên được thực hiện từ người cho sống đã thành công.
Mở ra nhiều cơ hội đối với những người mắc bệnh mãn tính như sơ phổi, giãn phế quản phổi, phổi tắc nghẽn mãn tính.
Tiếp nối chương trình.
Công trình vật lý của người Việt được đăng trên tạp chí danh tiếng.
Cảnh báo nguy cơ từ ô nhiễm không khí.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Vào khoảng 22 h 30 phút ngày 21 tháng 2, xe khách mang biển số 14B 00694 chạy tuyến Thái Nguyên Móng Cái.
Đang lưu thông trên quốc lộ 18 theo hướng Thái Nguyên Móng Cái, qua địa phận thôn Đông Du, xã Đào Viên, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Đã bất ngờ phát nổ làm nhiều người thương vong.
Theo Đại tá Nguyễn Công Nghiệp, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bắc Ninh.
Thì nguyên nhân ban đầu của vụ nổ được xác định là phát nổ do có vật liệu nổ ở phần cuối thân xe.
Chứ không phải do nổ bình xăng hay chập điện. Cơ quan điều tra đang tiếp tục xác minh làm rõ nguồn gốc chất nổ và người mang chất nổ lên xe.
Thưa quý vị và các bạn, ba nhà khoa học người Việt đã tạo nên kỳ tích mới cho lịch sử ngành vật lý Việt Nam.
Khi lần đầu tiên có nghiên cứu được đăng trên tạp chí vật lý hạng nhất quốc tế Physical Review Letters.
Công trình nghiên cứu của họ là mô tả vi mô, đồng thời mật độ mức và hàm lực phóng xạ của hạt nhân nguyên tử.
Trong số ba tác giả, có hai người đang làm việc.
Ở Việt Nam là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quang Hưng, Đại học Duy Tân, Đà Nẵng.
Và nghiên cứu sinh Lê Thị Quỳnh Hương, Đại học Khánh Hòa, Nha Trang.
Còn tiến sĩ khoa học Nguyễn Đình Đăng làm việc tại Viện Riken, Nhật Bản.
Trong vật lý hạt nhân, việc nghiên cứu hai đại lượng mật độ mức và hàm lực phóng xạ đã trở thành đề tài then chốt.
Bởi chúng có vai trò quan trọng trong việc tìm hiểu quá trình tổng hợp hạt nhân trong vũ trụ.
Cũng như công nghệ sản xuất năng lượng hạt nhân và xử lý chất thải hạt nhân.
Bài báo được ba tác giả gửi đến tạp chí Physical Review Letters ngày 13 tháng 9 năm 2016.
Và trải qua ba vòng phản biện với ba phản biện kín là các chuyên gia hàng đầu thế giới trong cùng lĩnh vực nghiên cứu.
Tại các vòng phản biện, cả ba phản biện đều công nhận bài báo thỏa mãn tiêu chí thứ hai của tạp chí.
Là nghiên cứu giải quyết hoặc làm những bước căn bản để giải quyết những vấn đề cấp thiết đang tồn tại.
Physical Review Letters là tạp chí quốc tế hạng nhất.
Trong các tạp chí vật lý và toán học trên thế giới.
5 năm gần đây, tỷ lệ được đăng ở tạp chí này là khoảng 30%.
Việc quy hoạch phát triển các nhà máy chế biến mủ cao su chưa gắn với nguyên liệu.
Trong những năm qua đã dẫn đến những bất cập.
Trong đó do thiếu nguồn nguyên liệu đầu vào nên đã xảy ra tình trạng các cơ sở tranh mua.
Tranh bán, giá cả thiếu thống nhất.
Phóng sự sau đây đề cập đến vấn đề này tại tỉnh Quảng Trị.
Hiện nay khai thác mủ cao su đang ở giai đoạn cuối vụ.
Các nhà máy, các cơ sở chế biến mủ đang đẩy mạnh hoạt động để nghỉ sản xuất.
Và đợi mùa cao su thay lá.
Nguồn nguyên liệu không đủ công suất chế biến nên đã phát sinh những yếu tố tiêu cực.
Trong khai thác, chế biến và cạnh tranh trên thị trường. Ví dụ như giá cả thì thị trường cao su hiện nay thì theo thị trường của thế giới.
Theo sàn của thế giới, nhưng mà các nhà máy không trên địa bàn không đồng thuận, không đồng thuận thì xảy ra tranh mua tranh bán. Tranh mua tranh bán thì ảnh hưởng tới cái lợi nhuận, cái kết quả lợi nhuận của nhà máy. Và hai nữa, tâm lý của bà con rất là xao động. Tại Quảng Trị hiện nay có 8 nhà máy, cơ sở chế biến mủ cao su đang hoạt động.
Với tổng công suất thiết kế trên 35 tấn một năm.
Tuy nhiên, sự phát triển của các nhà máy chế biến mủ cao su chưa phù hợp với quy hoạch vùng nguyên liệu.
Đến năm 2016, diện tích cao su ở Quảng Trị đưa vào khai thác khoảng 10.600 hectare.
Sản lượng mủ khoảng 12.400 tấn.
Với sản lượng khai thác trên thì nguồn nguyên liệu cung cấp cho các nhà máy chế biến cao su hiện nay.
Chưa đáp ứng được 40 công suất thiết kế.
Điều đó đặt ra những vấn đề khó khăn mà tự thân các doanh nghiệp phải tìm cách để giải quyết. Một mặt là nó sẽ lãng phí đến cái đầu tư của các cái nhà máy, các doanh nghiệp. Nhưng mặt khác là khi mà đã có các nhà máy lớn nhiều như thế thì rõ ràng là xảy ra một cái tình trạng là tranh mua tranh bán. Mặc dầu biết rằng tranh mua tranh bán thì người nông dân có lợi, nhưng mà đằng sau đó nó cũng có những cái mặt là tranh mua tranh bán thì.
Vấn đề khai thác của cao su nó sẽ không bảo đảm được theo quy trình. Việc xây dựng các nhà máy, cơ sở chế biến sản phẩm nông nghiệp nhằm nâng cao giá trị hàng hóa.
Tiêu thụ sản phẩm cho người sản xuất.
Tuy nhiên, công việc này cần phải được tính toán, sắp xếp một cách hợp lý.
Để khắc phục tình trạng mất cân đối giữa cung và cầu.
Giúp người dân sản xuất bền vững, doanh nghiệp nâng cao hiệu quả sản xuất, kinh doanh.
Thưa quý vị và các bạn, hiện trạng ô nhiễm không khí đang gia tăng tại các đô thị lớn.
Điều này đã gây ra lo lắng và ảnh hưởng tiêu cực đến sức khỏe và đời sống của người dân.
Đặc biệt là cư dân thành thị.
Để hiểu rõ hơn về hậu quả của vấn nạn ô nhiễm không khí.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Tại Bệnh viện Phổi Trung ương, mỗi ngày tiếp nhận từ 300 đến 400 trường hợp khám chuyên khoa.
Trong đó có tới 70-80% bệnh nhân đến khám.
Có liên quan đến các bệnh hô hấp và con số ngày càng tăng lên mỗi năm.
Ông Dương Đức Vân có hơn 20 năm làm tàu tại bến cát Đá Vôi.
Hiện đang bị viêm phổi mãn tính.
Theo ông, nguyên nhân bị bệnh là do sống quá lâu trong môi trường có bầu không khí ô nhiễm. Ô nhiễm của bụi trong cái khu vực là bến bãi.
Ô nhiễm không khí tác động nguy hại đến sức khỏe của con người bằng nhiều cách khác nhau.
Gây nên những ảnh hưởng ngắn hạn và lâu dài.
Điển hình như các bệnh phản ứng dị ứng, nhiễm trùng mắt, viêm kết mạc, kích ứng mũi, họng, viêm phế quản.
hay các bệnh về tim, gây thiệt hại cho não và dây thần kinh.
Thiệt hại cho cơ quan nội tạng, thậm chí gây vô sinh ở nam giới.
Trong đó, hệ hô hấp là bị tác động trực tiếp và chịu nhiều nguy cơ nhất.
Trong cái khoảng cách phải đến 100 mét theo các cái hướng gió phát tán. Như là mọi người bên đường hay ở gần khu vực đường thì thường bị.
Thì tất cả những cái bụi đấy thì nó sẽ theo cái hô hấp của con người mà nó vào trong phổi.
Nếu những cái môi trường mà ô nhiễm nó quá thì cái khả năng bảo vệ chúng ta nó không đủ.
Tức là yếu tố bảo vệ thua thấp hơn những yếu tố mà nguy hại.
Vì như vậy thì gây nên cái tình trạng về ô nhiễm môi trường, bệnh lý về phổi.
Ví dụ những bệnh lý cấp tính thì ví dụ nhiễm khuẩn hô hấp, viêm phổi, viêm phế quản.
Rồi các bệnh lý về mãn tính lâu dài.
Ở Việt Nam, mức độ ô nhiễm ở mỗi nơi là mỗi cấp khác nhau.
Song hầu như ở bất kỳ đâu cũng diễn ra tình trạng ô nhiễm không khí.
Đáng nói là điều này không chỉ gây ảnh hưởng tiêu cực tới sức khỏe con người.
Mà còn tác động xấu tới hệ sinh thái và làm biến đổi khí hậu.
Đối với khí hậu mà nói thì nó ảnh hưởng rất lớn.
Ví dụ CO2 thì coi như nó gây ra cái biến đổi khí hậu.
Rồi SO2 và NOx thì gây ra.
Mưa axit nó phá hoại cả mùa màng.
Rồi phá hoại cả rừng, tất cả cái nó cũng rất nguy hiểm.
Hiện nay ô nhiễm không khí được cho là hiểm họa thứ tư đe dọa sức khỏe con người.
Chỉ sau các hiểm họa khác như bệnh cao huyết áp, chế độ ăn uống và hút thuốc.
Để giải quyết tình trạng ô nhiễm, cần một giải pháp đồng bộ của các cơ quan hữu quan.
Tuy nhiên, ý thức của người dân trong bảo vệ môi trường sống cũng là điều hết sức quan trọng.
Mỗi người trong chúng ta bằng nhiều cách khác nhau như nâng cao ý thức bảo vệ môi trường sống.
Trồng nhiều cây xanh, sử dụng phương tiện công cộng.
Cũng đã góp phần lớn vào việc giảm ô nhiễm không khí.
Nâng cao chất lượng sống của bản thân và cộng đồng xung quanh.
Thưa quý vị và các bạn, trước đây, vào những ngày đầu xuân.
Gần như mỗi xã ở huyện miền núi Simacai, Lào Cai đều tổ chức lễ hội xuống đồng.
Của đồng bào các dân tộc như Tày, Nùng, Thu Lao.
Gần đây thì huyện Simacai chỉ còn vài xã tổ chức lễ hội này.
Và cho đến năm nay, cả huyện chỉ còn xã Nàn Sán diễn ra lễ hội xuống đồng.
Đây là một trong những dấu hiệu mai một các nền văn hóa đặc trưng của đồng bào các dân tộc vùng cao.
Vì vậy, việc bảo tồn và tổ chức thường xuyên, rộng rãi các lễ hội truyền thống.
Là việc làm cần thiết đối với văn hóa các dân tộc thiểu số ở huyện Simacai của tỉnh Lào Cai nói riêng.
Và đồng bào các dân tộc thiểu số của nước ta nói chung.
Là một địa phương có đông.
Đồng bào dân tộc sinh sống như Tày, Nùng, Thu Lao, Mông, Kinh, huyện Simacai, Lào Cai.
Có rất nhiều lễ hội truyền thống, trong đó có lễ hội xuống đồng.
Một lễ hội quan trọng trong năm đối với bà con làm nông nghiệp ở đây.
Lễ hội Xuống Đồng có những cái nét đặc trưng, đặc sắc riêng cho các dân tộc của Nàn Sán.
Vào ngày lễ hội nhân dân là một ngày để cho tất cả đồng bào nhân dân cùng vui chơi.
Cứ mỗi một năm là Nà Sáng thường tổ chức.

Và thường thường năm nào cũng tổ chức vào cái ngày rồng, ngày con rồng.
Có lẽ là không, nó kể cả nó vào 11, 12 hoặc là 15 và thậm chí đến 20 tháng 2, tháng gì đấy, tháng Tết đấy.
Thì vẫn tổ chức vào đúng ngày con rồng.
Có lẽ là ở đây ý ở đây muốn nói là ngày con rồng là cái ngày mà mang nước về cho nhân dân cày cấy nó tốt hơn.
Là một lễ hội quan trọng, thu hút sự tham gia của đông đảo bà con các dân tộc của xã, huyện và các vùng lân cận đến chung vui.
Thế nhưng theo từng năm, quy mô lễ hội dần bị thu hẹp.
Do hạn chế về kinh phí nên công tác tổ chức lễ hội bị cắt xén khá nhiều.
Tổ chức thi ẩm thực không được mở rộng ở hết các thôn bản.
Phần giao lưu với các xã huyện khác còn hời hợt.
Với thực trạng này, liệu lễ hội xuống đồng có còn được tổ chức trong những năm tới?
Để bản sắc văn hóa truyền thống không bị phai nhạt, tự mỗi người dân cần có trách nhiệm lưu giữ thông qua những hành động cụ thể.
Mặt khác, chính quyền các cấp cần quan tâm hỗ trợ, bảo đảm nguồn kinh phí hợp lý để duy trì, phát triển lễ hội địa phương.
Có như vậy, việc bảo tồn văn hóa của các dân tộc mới mang tính khả thi.
Đối với huyện Simacai là cũng có một cái.
Nghị quyết chuyên đề về giữ gìn và phát huy bản sắc dân tộc.
Trong đó có dân tộc Mông thì đương nhiên là dân tộc Mông này có các hội khai sáng trong dịp Tết rồi.
Nhưng mà dân tộc Thu Lao và dân tộc Nùng thì chủ yếu là cái hội xuống đồng và.
Hội xuống đồng ra còn có một cái hội cúng rừng.
Hội cúng rừng thì nó bao trùm tất cả các cái xã.
Trong đó có cả dân tộc Mông, nhưng mà dân tộc Thu Lao và dân tộc Nùng vẫn là dân tộc chủ chốt.
Trong cái lễ cúng rừng.
Lê Huế Sông Đồng ấy.
Lễ hội đưa con người trở về với cội nguồn, khơi dậy đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Củng cố thêm tình đoàn kết, niềm lạc quan, đồng thời là nơi vui chơi giải trí và gắn kết của cộng đồng.
Thưa quý vị và các bạn, làng hoa Ngọc Hà nức tiếng một thời của Hà Nội.
Nay chỉ còn lác đác vài vườn với vài gia đình còn lưu giữ lại nét truyền thống xưa.
Người giữ hương cho làng hoa Ngọc Hà không ai khác chính là những nghệ nhân trồng hoa.
Giữa sự ồn ào của phố thị, giữa những tòa nhà chọc trời ngày càng nhiều ở thủ đô.
Những nghệ nhân ấy vẫn mải miết, đắm say trong hương hoa trên những mảnh vườn ít ỏi còn sót lại.
Đến đình Ngọc Hà, hỏi nhà ông Bộ, không ai là không biết.
Bởi làng Ngọc Hà giờ chỉ còn duy nhất gia đình ông còn giữ nghề trồng hoa.
Tôi nghĩ về cái nghề trồng hoa của gia đình nhà tôi là có truyền thống từ bao đời nay.
Nên tôi nghĩ rằng là không bao giờ tôi sẽ bỏ cái nghề.
Và tôi mong muốn rằng sau này cái nghề hoa của gia đình coi như nó sẽ truyền lại đến đời con cháu.
Bà Phạm Thị Quý, ông An Viết Mỹ cũng là một trong những nghệ nhân trồng hoa một thời của làng Ngọc Hà.
Nhưng theo thời gian, sự phát triển của thời đại, quy hoạch của làng xã.
Rồi con cái lớn lên, đất trồng hoa cũng vì thế mà mai một dần.
Nhà cao, nhà rộng, nhà cao xây 4, 5 tầng thì trông nó cũng đẹp thật.
Nhưng mà nó cũng buồn, nó mất cả cái tính chất làng hoa ngày xưa.
Tôi tiếc là con cháu không theo được mình.
Tâm lý mà, người già chúng tôi thực tế mà nói tiếc, tiếc ở chỗ này.
Cái nghề trồng hoa mà.
Thực tế mà nó tuy vất vả nhưng mà nó lại rất là an nhàn.
Có lúc vất vả, những lúc nghỉ ngơi, thế rồi ra ngắm cây cối thì nó thoải mái hơn.
Đôi lúc cũng cảm thấy nhớ.
Mong muốn được giữ được cái nghề này cũng rất là mong muốn của nhiều người.
Thế nhưng mà để làm được việc này thì cũng tôi nghĩ rằng là cũng không hề dễ dàng.
Với cái điều kiện bây giờ thì phải giữa nhân dân và nhà nước thì để cùng phối hợp với nhau.
Thì theo tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải có những cái dự án.
Lớn để mà bảo tồn, để mà phát huy các cái giá trị của cái nét văn hóa phi vật thể này.
Dù không còn hưng thịnh như xưa, nhưng làng Ngọc Hà vẫn còn người gắn bó với hoa.
Như níu giữ lại một miền ký ức, chúng ta vẫn có thể hy vọng ở họ.
Những người cố gắng giữ mãi nét Hà Nội xưa giữa bộn bề cuộc sống này.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc, tòa án bác đề nghị phát lệnh bắt thư ký của bà Park Geun-hye.
Nga kêu gọi NATO tăng cường hợp tác.
Tiếp tục thông tin về vụ bê bối chính trị tại Hàn Quốc có liên quan tới Tổng thống bị luận tội Park Geun.
hôm qua tòa án gần trung tâm thành phố seoul đã bác đề nghị của các công tố viên
Trung tâm thành phố Seoul đã bác đề nghị của các công tố viên.
Về việc bắt giữ một cựu phụ tá cao cấp của bà Park Geun-hye vì lý do chưa đủ bằng chứng để bắt giam ông này.
Trong khi đó, các luật sư bào chữa cho Tổng thống đã phản đối mạnh mẽ việc luận tội nhà lãnh đạo này.

Quyết định bác đề nghị bắt giữ được tòa án đưa ra trong bối cảnh nhóm công tố đặc biệt điều tra.
Vụ bê bối liên quan đến Tổng thống Park Geun-hye đã yêu cầu bắt giữ ông Woo Byung-woo.
Cựu thư ký cấp cao của phủ tổng thống. Ông này phụ trách các vấn đề dân sự, thanh tra các quan chức chính phủ bị cáo buộc tham nhũng.
Giám sát các cơ quan tình báo và công tố của nước này.
Theo tòa án quận trung tâm Seoul, đề nghị trên bị bác bỏ do gây tranh cãi về tính hợp pháp và chưa đủ bằng chứng để bắt giam.
Trước đó, phía công tố đề nghị bắt giữ ông Woo Byung-woo với nhiều cáo buộc, bao gồm lạm dụng quyền hạn và không làm tròn nhiệm vụ.
Song ông đã phủ nhận những cáo buộc trên, đồng thời khẳng định ông chỉ làm theo lệnh của Tổng thống và không biết bà Choi Soon-sil là ai.
Trên trang mạng chính thức, chính phủ Nga đã hoàn tất soạn thảo sắc lệnh của Tổng thống nước này nhằm thực thi nghị quyết số 2321 trừng phạt Triều Tiên.
Được Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đưa ra hồi tháng 11 năm 2000.
Nội dung sắc lệnh nêu rõ cấm xuất nhập khẩu các loại khoáng sản từ Triều Tiên như niken, bạc, đồng, kẽm.
Cấm cung cấp các dịch vụ liên quan tới thuê và mua bán tàu thuyền cùng với các máy bay trực thăng với Bình Nhưỡng.
Ngoài ra, sắc lệnh còn bao gồm việc chấm dứt hợp tác trên lĩnh vực khoa học kỹ thuật với các cá nhân và tổ chức của Triều Tiên.
Ngoại trừ lĩnh vực y tế được cho là không liên quan đến chương trình vũ khí hạt nhân của nước này.
Ngoài ra, những lĩnh vực bị cấm bao gồm kỹ thuật hàng không, khoa học hạt nhân, điện tử, kỹ thuật cơ khí, hóa học và nhiên liệu.
Sắc lệnh nói trên hiện đang được xem xét trước khi trình Tổng thống Putin để ký ban hành và sẽ có hiệu lực ngay sau khi được ký.
Liên quan tới mối quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc, thông báo của Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết trong cuộc điện đàm giữa Ngoại trưởng Mỹ.
Rex Tillerson với Ủy viên Quốc vụ Trung Quốc Dương Khiết Trì. Hai bên đã thảo luận về nhiều vấn đề nóng hiện nay.
Và nhất trí về tầm quan trọng.
Trong quan hệ mang tính xây dựng giữa hai nước.
Theo thông báo, Ngoại trưởng Tillerson và Ủy viên Quốc vụ Dương Khiết Trì đã thảo luận về các vấn đề kinh tế và thương mại.
Cũng như cơ hội hợp tác song phương trong các lĩnh vực như chống khủng bố, thực thi pháp luật và trấn áp tội phạm xuyên quốc gia.
Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo cũng tái khẳng định sự quan trọng của mối quan hệ mang tính xây dựng song phương.
Đồng thời nhất trí cần giải quyết những mối đe dọa tới an ninh khu vực từ chương trình phát triển tên lửa và hạt nhân của Triều Tiên.
Cuộc điện đàm lần này được xem là động thái mới nhất giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới nhằm ổn định lại mối quan hệ song phương.
Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu hôm qua cho biết nước này sẵn sàng thiết lập đối thoại bình đẳng với Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Đồng thời kêu gọi liên minh này hợp tác thay vì coi Nga là mối đe dọa.
Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu bày tỏ mong muốn xây dựng một mối quan hệ bình đẳng với NATO.
Thông qua những hình thức như các cuộc tham vấn trong khuôn khổ Hội đồng Nga NATO hay nhóm quốc tế hỗ trợ Syri để phát triển hợp tác với khối này.
Tổng ngân sách quốc phòng của các nước NATO tính đến thời điểm này là khoảng 900 tỷ đô la Mỹ.
Nhiều hơn hàng chục lần so với chi tiêu quốc phòng của Nga.
Bởi vậy, theo Bộ trưởng Quốc phòng Shoigu, NATO không nên coi Nga là một mối đe dọa.
Bộ trưởng Quốc phòng Nga cho rằng.
Giới lãnh đạo NATO vẫn giữ đường lối cũ là luôn loại bỏ tất cả các hình thức hợp tác thiết thực giữa hai bên.
Trong 10 năm qua, tổng số máy bay do thám của NATO hoạt động tại khu vực sát biên giới Nga tăng gần gấp 3 lần và gấp 8 lần tại khu vực phía tây nam của nước Nga.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau tuyên bố nước này sẽ tiếp tục tiếp nhận những người tìm kiếm quy chế tị nạn.
Đồng thời sẽ tăng cường các biện pháp an ninh nhằm duy trì và đảm bảo an ninh cho người dân Canada.
Phát biểu trước Quốc hội.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau nêu rõ, một trong những lý do Canada vẫn mở cửa là vì người dân nước này tin tưởng vào hệ thống nhập cư và sự vững chắc của đường biên giới.
Cũng như việc giúp đỡ những người nhập cư tìm kiếm sự an toàn.
Ông Trudeau nhấn mạnh chính phủ sẽ duy trì chính sách mở cửa với người tị nạn.
Song hành với bảo đảm sự cân bằng giữa hệ thống bảo vệ với việc tiếp nhận những người cần giúp đỡ.
Theo văn kiện thỏa thuận quốc gia thứ ba an toàn giữa Mỹ và Canada.
Các cá nhân xin tị nạn phải khai báo yêu cầu tị nạn tại quốc gia đầu tiên mà họ đến.
Tuy nhiên, nhiều nhà hoạt động cảnh báo điều này sẽ khiến nhiều người di cư trốn vào trong nước.
Và ở những nơi hẻo lánh có thể gặp nguy hiểm do thời tiết khắc nghiệt của nước này.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé